Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, ngày 7 tháng 5, lực lượng công an thành phố Hà Nội đang phối hợp điều tra trường hợp bà P, 68.
Tám tuổi, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội, bị đối tượng giả danh công an gọi điện bắt chuyển tiền, qua đó chiếm đoạt hơn 15 tỷ đồng.
Theo cơ quan công an, vào ngày 5 tháng 4 khi đang ở nhà một mình, bà P nhận được cuộc điện thoại từ số 0818387XX.
Người đầu dây tự xưng là nhân viên Viettel. Người này báo bà P sử dụng căn cước công dân số 034156004xxx của mình.
Để đăng ký sim và đăng nợ cước khoảng 3,9 triệu đồng. Bà P nói không dùng căn cước công dân để đăng ký sim và sử dụng.
Nên đối tượng thông báo sẽ liên hệ với cơ quan công an để giải quyết.
Không lâu sau đó, có một số điện thoại 085 5927 xxx gọi đến. Một người tự xưng cán bộ công an quả quyết nói rằng.
Có ai đó đang dùng căn cước công dân số 0341560004.
Xxx để lập tài khoản ngân hàng A rồi bán lại cho đối tượng tên là Nguyễn Viết Long với giá 200 triệu đồng.
Theo người tự xưng công an, Long đã bị bắt và khai báo điều hành đường dây buôn bán ma túy, rửa tiền và được hưởng lợi 6 tỷ đồng.
Vị công an giả danh nói bà P có liên quan đến vụ việc này sẽ bị bắt trong vài ngày tới.
Suốt quá trình nói chuyện, vị công an giả danh yêu cầu bà P phải di chuyển ra khỏi khu vực vắng người.
Tuyệt đối không hé lộ thông tin với bất kỳ ai.
Do lo sợ nên bà P đã làm theo.
Tiếp đến vị công an giả danh cung cấp tài khoản gia lô tên Vinh Vinh cho bà P liên hệ.
Các đối tượng yêu cầu bà P chuyển tiền cho chúng nhằm mục đích xác minh số tiền vi phạm pháp luật.
Nghe vị công an giả danh yêu cầu chuyển tiền và không được kể với người nhà.
Bà P hoang mang rồi nhớ đến số cổ phần cổ phiếu chứng khoán mà vợ chồng bà đã mua trước đây.
Hơn chục năm qua, bà P không giao dịch và cũng chẳng biết số cổ phần cổ phiếu ấy giá trị bao nhiêu.
Nhưng vì bế bách nên bà P quyết định dùng đến nó.
Trong ngày năm tháng 4, sau mỗi yêu cầu chuyển tiền của vị công an giả danh, bà P lại tìm cách bán cổ phần cổ phiếu.
Bà P đã chuyển tổng cộng 32 lần bao gồm một lần 213 triệu đồng, 6 lần chuyển 290 triệu đồng.
Chín lần chuyển 490 triệu đồng, tổng cộng hơn 6,3 tỷ đồng vào số tài khoản của Nguyễn Thanh Dương tại ngân hàng B.
Tiếp đó, bà P có 6 lần chuyển tiền, mỗi lần chuyển 490 triệu đồng.
Tổng cộng hơn 2,9 tỷ đồng vào số tài khoản Nguyễn Tiến Dũng tại ngân hàng V.
Bà P có 10 lần chuyển mỗi lần là 490 triệu đồng với tổng số tiền là 4,9 triệu đồng vào tài khoản Trần Đinh Đức tại ngân hàng V.
Bà P còn có một lần chuyển 490 triệu đồng và một lần chuyển 400 triệu đồng, tổng số tiền là 890 triệu đồng vào số tài khoản Hồ Thủy Hồng tại ngân hàng P.
Khi tổng số tiền bà P chuyển vào các số tài khoản do các nhóm đối tượng cung cấp lên tới 15 tỷ đồng, cũng là lúc số cổ phần cổ phiếu đã bán sạch.
Lúc này bà P mới biết mình bị lừa đảo nên đến cơ quan công an để trình báo.
Sau sự việc, người thân và chính bà P mới biết mình có số tài sản lớn như vậy.
Nhiều cảnh báo đã được cơ quan chức năng phát đi, thủ đoạn của tội phạm không mới, nhưng đáng tiếc là danh sách các nạn nhân vẫn nối dài.
Nhận xét về các vụ lừa đảo với số tiền rất lớn xảy ra trong thời gian gần đây.
Ông Vũ Ngọc Sơn, giám đốc kỹ thuật Công ty Công nghệ An ninh mạng Quốc gia Việt Nam.
Trưởng ban nghiên cứu tư vấn phát triển công nghệ, hợp tác quốc tế, Hiệp hội An ninh mạng quốc gia cho biết.
Kẻ xấu thường sử dụng thủ đoạn dọa dẫm về pháp lý nhằm vào đối tượng phụ nữ lớn tuổi.
Những người dễ bị ảnh hưởng tâm lý khi bị cáo buộc vi phạm pháp luật.
Để có thể đe dọa khiến nạn nhân tin tưởng, kẻ xấu trước đó đã thu thập rất nhiều thông tin về nạn nhân.
Như tên tuổi, địa chỉ, số điện thoại liên lạc người thân, cũng như những thông tin này có thể mua được trên chợ đen trên internet.
Các nạn nhân khi bị thao túng tâm lý thường dễ dàng nghe theo các yêu cầu của kẻ xấu.
Kể cả chuyển hết tiền trong tài khoản. Vì thế có những người đã bị mất những số tiền rất lớn.
Thời gian qua, truyền thông đã nhắc rất nhiều tới những trường hợp lừa đảo.
Tuy nhiên theo ông Sơn, không phải ai cũng xem được những cảnh báo trên truyền thông đại chúng hoặc internet.
Điều này cho thấy truyền thông cần phải tuyên truyền nhiều và sâu rộng hơn nữa.
Ông Sơn cũng nhấn mạnh nạn nhân của các vụ lừa đảo thường không giới hạn lứa tuổi.
Từ trẻ em cho đến người già đều có thể trở thành nạn nhân.
Đối với mỗi lứa tuổi, kẻ xấu sẽ có những chiêu thức lừa đảo khác nhau.
Theo thống kê của Cục An toàn thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Có 24 hình thức lừa đảo phổ biến trong thời gian qua tại Việt Nam.
Để giúp hạn chế tình trạng người dân bị kẻ xấu lợi dụng lừa đảo.
Hiệp hội An ninh mạng quốc gia đang nghiên cứu phát triển phần mềm cảnh báo lừa đảo.
Phần mềm này sẽ được cung cấp miễn phí cho người dân từ tháng 7 năm 2020.
Trên cả hai nền tảng iOS và Android.
Ông Vũ Ngọc Sơn cho biết, phần mềm được phát triển dựa trên số liệu thu thập.
Về những trường hợp lừa đảo xảy ra trong những năm qua.
Ưu điểm của phần mềm là liên kết giữa cơ sở dữ liệu của các bộ, ngành.
Các tổ chức trên thế giới, các công ty an ninh mạng tại Việt Nam.
Có thể nhanh chóng kiểm tra và đưa ra khuyến cáo đối với danh sách đen.
Để được thống kê trong cơ sở dữ liệu.
Hiệp hội An ninh mạng quốc gia hy vọng phần mềm này sẽ là một công cụ hữu ích.
Để phòng chống tội phạm lừa đảo cho người dân.
Tuy nhiên, ông Sơn cũng nhấn mạnh rằng công cụ phần mềm chỉ mang tính chất hỗ trợ.
Không thể ngăn chặn lừa đảo 100%.
Ví dụ, khi người dùng cần chuyển khoản đến một số tài khoản lạ.
Phần mềm sẽ giúp kiểm tra xem tài khoản kia có nằm trong danh sách đen hay không.
Tuy nhiên, nếu phần mềm đã cảnh báo mà người dùng vẫn tiếp tục chuyển tiền.
Thì rõ ràng phần mềm không có tác dụng trong những trường hợp này.
Theo ông Sơn, bên cạnh việc sử dụng công cụ phần mềm hỗ trợ.
Người dân vẫn cần trang bị những kiến thức tối thiểu về an ninh mạng và lừa đảo trực tuyến.
Để tránh bị kẻ xấu lừa đảo gây thiệt hại về tài chính.
Thời gian qua, nhiều nạn nhân tiếp tục bị các đối tượng mạo danh cán bộ công an gọi điện lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng.
Theo cơ quan công an, thủ đoạn lừa đảo trên không mới.
Tuy nhiên, vẫn rất nhiều người mất cảnh giác và sập bẫy.
Do đa phần ít cập nhật thông tin trên xã hội báo chí.
Một chiêu trò lừa đảo khác rộ lên đó là đối tượng giả danh cán bộ công an gọi điện.
Hướng dẫn cài phần mềm dịch vụ công giả mạo để định danh mức độ.
Hoặc cập nhật thông tin cư trú với mục đích chiếm đặt quyền điều khiển điện thoại.
Đánh cắp mật khẩu tài khoản ngân hàng.
Cụ thể vào hồi đầu tháng 4 năm 2024, chị C sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Ở Hà Nội, nhận được cuộc gọi của một đối tượng tự xưng là cán bộ công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Yêu cầu cài đặt định danh mức độ 2. Do bận công việc nên chị không đến được trụ sở cơ quan công an.
Và đối tượng gợi ý sẽ có cán bộ hỗ trợ, hướng dẫn cài đặt phần mềm dịch vụ công.
Sau khi cài đặt phần mềm giả mạo, chị C đã bị mất quyền điều khiển điện thoại.
Và sau đó chị đã bị rút mất hơn 200 triệu đồng trên tài khoản.
Trao đổi xung quanh các trường hợp trên, một cán bộ công an quận Hà Đông, Hà Nội cho biết.
Đang xuất hiện trở lại các nhóm đối tượng giả danh cán bộ công an gọi điện.
Cho nạn nhân yêu cầu cài đặt, cập nhật ứng dụng VNID, dịch vụ công.
Và thông báo liên quan đến các đường dây ma túy rửa tiền. Vị cán bộ công khuyến cáo khi người dân.
Nhận được cuộc gọi nội dung như trên, cần phải cảnh giác và nghĩ ngay tới các chiêu trò lừa đảo, đồng thời không làm theo bất kỳ hướng dẫn nào qua điện thoại.
Cán bộ công an tuyệt đối không làm việc qua điện thoại, gửi các tường link để cài đặt phần mềm.
Hay yêu cầu chuyển tiền vào số tài khoản.
Qua các vụ việc trên, công an tp Hà Nội cho biết, thủ đoạn giả danh công an.
Gọi điện để lừa đảo chiếm đoạt tài sản không còn là mới.
Tuy nhiên nhiều người vẫn mất cảnh giác và sập bẫy.
Đa phần các nạn nhân thường là những đối tượng ít cập nhật thông tin trên xã hội báo chí.
Để làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ gửi trực tiếp giấy mời, giấy triệu tập.
Hoặc gửi qua công an địa phương, tuyệt đối không yêu cầu người dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Đối tượng đối với những hành vi lừa đảo, hướng dẫn cài đặt phần mềm dịch vụ công giả mạo.
Đối tượng thường giả danh cán bộ công an để gọi điện cho nạn nhân.
Thông báo căn cước công dân bị lỗi trên hệ thống hoặc phải cập nhật dữ liệu cá nhân, mã định danh.
Sau đó các nhóm đối tượng sẽ gửi đường link ứng dụng dịch vụ công giả mạo để nạn nhân cài đặt.
Khi cài đặt phần mềm, đối tượng sẽ chiếm quyền điều khiển điện thoại.
Thực hiện các việc chuyển tiền từ tài khoản ngân hàng và các ứng dụng thanh toán được lưu trên điện thoại.
Do đó, cơ quan công an đề nghị người dân cần phải hết sức cảnh giác.
Tuyên truyền với người thân bạn bè về thủ đoạn như trên.
Tránh mắc bẫy của đối tượng xấu khi phát hiện các trường hợp xấu hoặc có dấu hiệu lừa đảo.
Cần để báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.